Chiều tối ngày 13 tháng 6, tỉnh Tiền Giang quyết định thực hiện giãn cách xã hội.
Huyện Cái Bè và thị xã Cai Lậy theo chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Người dân tại hai khu vực này có liên quan đến 14 ca nghi nhiễm Covid-19 vừa được phát hiện.
Ủy ban nhân dân huyện Cai Lệ quyết định giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Ở một số khu vực từ giờ ngày 14 tháng 6.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Cai Lậy ban hành quyết định phong tỏa.
Các khu vực có liên quan 14 ca bệnh của xã Mỹ Hạnh Đông.
Đến nay, Tiền Giang ghi nhận 25 ca mắc Covid-19, trong đó 11 ca là người nhập cảnh được cách ly ngay.
Ghi nhận trong cộng đồng và một ca từ vùng dịch về sau khi hoàn thành cách ly tập trung.
Từ ngày 12 tháng 6, tỉnh này đã quyết định giãn cách xã hội tất cả địa bàn.
Theo chỉ thị 15 của chính phủ, trước diễn biến ca nghi nhiễm Covid-19 gia tăng khó lường.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh lân cận.